Thưa quý vị, Ban An toàn Giao thông tỉnh Điện Biên cho biết vào đêm qua, tại quốc lộ 279 đoạn qua xã Ảng Tơ, huyện Mường Ảng, tỉnh Điện Biên.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông làm 3 người chết và 6 người bị thương.
Cụ thể, chiếc xe ô tô mang biển kiểm soát Nghệ An, trên xe có 4 người do lái xe Phần Văn Nghệ điều khiển.
Đã va chạm với xe mô tô không có biển số, trên xe có hai thiếu niên.
Sau va chạm, xe ô tô lật đè vào hai xe mô tô khác, trên hai xe có ba thiếu niên đều là người dân tộc Thái.
Trú tại xã Ảng Tơ. Hậu quả của vụ tai nạn làm ba người chết, hai thiếu niên khác bị thương nặng.
Bốn người trên xe ô tô bị thương nhẹ. Sau khi xảy ra sự việc, lãnh đạo tỉnh Điện Biên, công an.
Sở Giao thông Vận tải và chính quyền địa phương đã có mặt chỉ đạo công tác cứu hộ cứu nạn tại hiện trường.
Và thăm hỏi chia buồn cùng gia đình các nạn nhân.
Vào sáng qua, Công an tp Hồ Chí Minh chủ trì phối hợp với các phòng nghiệp vụ.
Cùng hơn 100 cảnh sát cơ động bất ngờ đột kích.
Vào cơ sở kinh doanh Beer Garden Pok Pok tại phường Võ Thị Sáu, quận 3.
Qua kiểm tra bên trong quán có hàng trăm người đang lắc lư trong tiếng nhạc rất lớn.
Các lực lượng chức năng phát hiện trong quán có 63 bình khí cười, hàng chục gói shisha và 6 kiện rượu.
Đại diện cơ sở không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc của số hàng hóa này.
Lực lượng chức năng đã đưa hơn 400 người có mặt tại quán về trụ sở để làm việc.
Qua test nhanh, 20 người có kết quả dương tính với chất ma túy.
Với hành vi cố ý gây thương tích, Công an thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Và lệnh bắt tạm giam đối với Võ Văn Thêm, trú tại huyện Rồng Riềng, tỉnh Kiên Giang, cùng ba đối tượng khác để điều tra.
Trước đó, anh Phạm Khắc Như là nhân viên của công ty cổ phần Cảng Quy Nhơn phát hiện nhắc nhở Võ Văn Thêm.
Cùng một số đối tượng khác đang hút thuốc lá tại khu vực cấm.
Bực tức nên Thêm đã gọi thêm ba đối tượng khác để đánh trả thù.
Khi anh Như tan ca, ba đối tượng điều khiển xe máy đuổi theo chặn đường và dùng cây gỗ đánh gây thương tích cho anh Như.
Phần cuối là thông tin về truy nã tội phạm và những thông tin này cũng sẽ kết thúc bản tin nhanh sáng nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng Hà Tuấn Linh sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại số 18 ngõ 61/16 Nguyễn Văn Giáp, tổ 15, phường Cầu Diễn, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Và đối tượng Nguyễn Duy Lâm, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại xóm 11, xã Nam Hải, huyện Nam Trực, tỉnh Nam Định. Bên cạnh đó, phòng cảnh sát.
Điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Hà Nội còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Vũ Mạnh Cường, sinh năm 1970, hộ khẩu thường trú tại 674 Đường Láng, phường Láng Hạ, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội về tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Và 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của cơ quan công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.